Thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An vừa tổ chức lễ công bố.
Đồ án điều chỉnh và mở rộng quy hoạch chi tiết khu du lịch biển Hoàng Mai.
Đồ án điều chỉnh và mở rộng quy hoạch đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An phê duyệt.
Với tổng diện tích đất quy hoạch trên 440 hectare.
Thuộc địa bàn các xã Quỳnh Liên, phường Quỳnh Phương và xã Quỳnh Lập.
Cơ cấu gồm 6 khu chức năng, khu dịch vụ du lịch, quảng trường, khu bãi tắm.
Khu du lịch tâm linh, khu ở, khu cây xanh.
Cùng với việc công bố quản lý quy hoạch, thị xã Hoàng Mai sẽ triển khai đồng bộ các giải pháp.
Như tuyên truyền, thu hút các nhà đầu tư, xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông.
Nhằm phục vụ cho việc thực hiện quy hoạch biển Hoàng Mai.
Trong tương lai, khi được đầu tư xây dựng đồng bộ, kết hợp với vẻ đẹp tự nhiên.
Vùng biển Hoàng Mai hứa hẹn sẽ là điểm đến hấp dẫn đối với khách du lịch.